Nhận lời mời của Trung tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đoàn đại biểu quân sự cấp cao quân đội Hoàng gia Thái Lan do Đại tướng Surapong Suwannaat.
Tư lệnh lực lượng quốc phòng quân đội Hoàng gia Thái Lan dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 4 năm.
Ngay sau lễ đón, Trung tướng Phan Văn Giang, trưởng đoàn quân sự cấp cao Việt Nam và Đại tướng Su Ra Pong Su Wan Naat.
Trưởng đoàn quân sự cấp cao quân đội Hoàng gia Thái Lan đã tiến hành hội kiến, trao đổi, đánh giá quan hệ hợp tác giữa hai quân đội trong thời gian qua.
và thống nhất phương hướng biện pháp hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó, hai bên đánh giá quan hệ hợp tác giữa quân đội hai nước tiếp tục phát triển, đạt kết quả thiết thực trên cơ sở.
Thỏa thuận hợp tác quốc phòng giữa Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Quốc phòng Vương quốc Thái Lan.
Hai bên đều thống nhất tiếp tục triển khai đầy đủ, hiệu quả các nội dung hợp tác, trong đó tập trung vào các lĩnh vực trao đổi đoàn.
Giao lưu sĩ quan trẻ, đào tạo, hợp tác trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, hành động mìn nhân đạo và hợp tác các quân binh chủng.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Surapong Suwannaat đã đến chào xã giao Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại buổi tiếp, Đại tướng Surapong Suwannaat thông báo với Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch về kết quả làm việc với Trung tướng Phan Văn Giang.
Khẳng định Thái Lan luôn coi trọng vị thế của Việt Nam tại khu vực, mong muốn tăng cường quan hệ thực chất với Việt Nam vì hòa bình, ổn định và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch đồng tình với quan điểm của Đại tướng Surapong Suwannaat và cho rằng thời gian tới.
Hai bên cần tiếp tục triển khai nhiều biện pháp thiết thực hơn nữa, tích cực phối hợp, tham vấn, ủng hộ lẫn nhau trong các diễn đàn đa phương.
Góp phần đưa quan hệ hợp tác quốc phòng lên tầm cao mới và là trụ cột quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.